Tính đến tháng 9 này, khách du lịch Việt Nam sang Hàn Quốc đã tăng mạnh so với năm ngoái và dự kiến sẽ đạt gần 600.000 lượt vào cuối năm nay.
Để đẩy mạnh du lịch Việt Hàn, Tổng cục Du lịch Hàn Quốc tại Việt Nam đã tổ chức triển lãm du lịch và giao lưu văn hóa Hàn Quốc năm 2019 tại đường Nguyễn Huệ, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Triển lãm du lịch và giao lưu văn hóa Hàn Quốc năm 2019 có hơn 30 gian hàng của các doanh nghiệp, công ty du lịch hàng đầu Việt Nam và Hàn Quốc nhằm giới thiệu quảng bá văn hóa du lịch của khu vực phía Nam Hàn Quốc.
Thông qua sự kiện này, Hàn Quốc hy vọng chính quyền, doanh nghiệp, nhân dân hai nước có thời gian chia sẻ các giá trị văn hóa, giao lưu, trải nghiệm những nét văn hóa đặc sắc của nhau thông qua các chương trình nghệ thuật được các nghệ sĩ của Hàn Quốc và Việt Nam biểu diễn trên đường Nguyễn Huệ.
Bên cạnh đó, KTO cũng tổ chức hội nghị giữa các trưởng đại diện KTO tại 6 quốc gia trong khu vực Đông Nam Á để trao đổi về các chính sách đa dạng hóa thị trường, hướng trọng tâm vào thị trường khách du lịch đến từ khu vực Đông Nam Á.